Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh vừa tiến hành nối lại thành công ngón tay đứt gần lìa và gãy hở phức tạp trong một trường hợp bị tai nạn lao động.
Theo đó, bệnh nhân 51 tuổi trú tại Tây Ninh đang làm việc không may bị máy đập vào bàn tay phải, gây vết thương tại các ngón 2.
Bệnh nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh.
Khai thác bệnh sử được biết, khi đang làm việc tại công ty thời điểm cuối tháng 2, người phụ nữ không may bị một chiếc máy đập vào bàn tay phải, gây vết thương nặng tại ba ngón tay vùng trung tâm.
Ngay sau đó, bệnh nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện, khoa cấp cứu tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng vết thương phức tạp, đứt gần lìa đốt giữa ngón 3, gãy hở đốt sang ngón 4 và có vết thương đứt gân duỗi ngón 2 của bàn tay phải.
Sau khi có kết quả cận lâm sàng và các xét nghiệm cần thiết, ekip chuyên khoa chấn thương chỉnh hình thống nhất chỉ định nối lại ngón tay đứt rời bằng kỹ thuật vi phẫu cho bệnh nhân.
Sau gần 4 giờ đồng hồ, các bác sĩ đã nối thành công ngón giữa, đồng thời xử lý các tổn thương của các ngón tay còn lại.
Sau 7 giờ phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân ổn định, ngón tay được nối đã hồng, cảm giác tốt, các ngón còn lại cũng hồng ấm.
Dự kiến bệnh nhân sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Triệu Quốc Ngọc, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình cho biết, đứt lìa chi khi làm việc trực tiếp với máy cắt, máy cuốn, máy ép là những tai nạn được đơn vị tiếp nhận cấp cứu thường xuyên và thành công nối nhiều trường hợp bằng các kỹ thuật vi phẫu hiện đại.
Bác sĩ khuyến cáo, điều quan trọng nhất để mang lại thành công cho các ca nối chi thể là việc phần đứt lìa phải được bảo quản đúng cách, cũng như bệnh nhân được nhanh chóng đưa đến bệnh viện để xử lý và can thiệp kịp thời.
Cũng theo bác sĩ, đối với phần chi thể đứt lìa hoàn toàn, nên cầm nắm nhẹ nhàng và rửa sạch phần chi thể đứt lìa bằng nước muối sinh lý vô khuẩn hoặc nước sạch, tuyệt đối không được dùng xà phòng hoặc hóa chất để rửa.

Còn nếu phần chi chưa hoàn toàn đứt lìa mà vẫn còn dính lại một phần trên da, kể cả chi gần như đứt hoàn toàn thì người sơ cứu cũng không nên cắt rời, nhẹ nhàng rửa sạch bằng nước muối sinh lý vô khuẩn, đặt chi ở tư thế sinh lý, dùng băng ép hoặc gạc vô khuẩn băng kín vết thương lại rồi đặt túi đá ở bên cạnh giữ nhiệt, nhưng tránh đặt trực tiếp đá lạnh lên vết thương. Sau đó nhanh chóng vận chuyển bệnh nhân đến bệnh viện có đủ khả năng thực hiện phẫu thuật vi phẫu ghép chi thể đứt lìa.